Ngày 19 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang 26 đối tượng tham gia sòng bạc.
Tại khu rừng tràm thuộc phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng khống chế bắt giữ nhiều đối tượng, thu gần 50 triệu đồng.
Cùng nhiều dụng cụ để phục vụ việc đánh bạc.
Qua xác minh, sòng bạc nói trên là do các đối tượng Dương Văn Tình, Vũ Giáp Xuân, Trần Tuấn Vũ.
Phạm Văn Hòa, Trần Trọng Tài đứng ra tổ chức.
Hiện lực lượng công an đang tạm giữ 26 đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ.